Đến gần 15.000 bao. Vào ngày hôm qua 24 tháng 6, qua tin báo của nhân dân và công tác trinh sát nắm tình hình.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện bắt quả tang hai đối tượng.
Có hành vi vận chuyển thuốc lá lậu trên xe ô tô tại số nhà 624 đường Hùng Vương.
Phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tôi đã triển khai lực lượng trinh sát xuống nắm tình hình, nắm địa bàn, nắm các đối tượng.
Thì qua đó đã phát hiện những cái dấu hiệu liên quan đến một cái hoạt động buôn bán thuốc lá lậu.
Chúng tôi đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ sau một thời gian trinh sát.
Các đối tượng đã đến giao dịch với nhau.
Sau khi chúng vừa mới kết nối xong thì lực lượng trinh sát đã ập vào bắt quả tang các đối tượng.
Hai đối tượng là Phạm Hoàn Hảo, chú ở huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai.
Và Nguyễn Văn Cường, chú ở thị xã Ajunpa, tỉnh Gia Lai.
Tại thời điểm bị bắt quả tang.
Hảo đang điều khiển xe ô tô 5 chỗ ngồi chở theo Cường.
Chiếc xe đã được tháo rỡ băng ghế sau và cốp xe phía sau có chứa 12 gói thuốc lá.
Nhãn hiệu Z không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Trên xe ô tô còn có một số biển số xe giả.
Quá trình điều tra, bước đầu Hảo và Cường khai nhận vận chuyển thuê số lượng thuốc lá trên.
Cho người đàn ông tên Trung không rõ nhân thân lai lịch từ cửa khẩu Lệ Thanh, huyện Đức Cơ.
Tỉnh Gia Lai đến giao cho một người tên Hoàng.
Trú tại số nhà 624 đường Hùng Vương, thành phố Buôn Ma Thuột.
Hôm qua em được một người thuê để vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu đi xuống thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để mà giao cho chủ hàng.

Quá trình điều tra phát hiện người đang tạm trú và thuê căn nhà ở số 624 đường Hùng Vương.
Thành phố Buôn Ma Thuột là Nguyễn Phi Hoàng.
Cơ quan công an đã tiến hành khám xét căn nhà trên và trên xe ô tô của Hoàng.
Phát hiện tạm giữ 2.663 gói thuốc lá nhập lậu.
Hoàng khai nhận nhập số thuốc lá lậu trên từ thành phố Hồ Chí Minh.
Mang về đây cất giấu, sau đó sẽ mang bán lại cho một số cửa hàng tạp hóa.
Quán cà phê để kiếm lời.
Tổng số lượng thuốc lá nhập lậu trong vụ việc trên là 14.663 gói thuốc lá các loại.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát kinh tế tiếp tục tiến hành điều tra mở rộng.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Giám đốc Công ty Điện lực Nghệ An đã ký quyết định tạm đình chỉ chức vụ ông Trương Quang Định.
Giám đốc Công ty Điện lực Quỳ Châu để phục vụ công tác điều tra các nguyên nhân dẫn đến sai sót.
Trong việc ghi chỉ số, phát hành hóa đơn và phúc tra trong vụ việc hộ dân ở huyện Quế Phong.
Bị tính nhầm tiền điện lên gấp 32 lần.
Trước đó, một hộ gia đình tại thị trấn Kim Sơn, huyện Quế Phong nhận được thông báo tiền điện.
Tháng 6 năm 2020 là hơn 16 triệu đồng.
Thấy số tiền điện tăng vọt quá vô lý, gia đình đã phản ánh đến Điện lực Quỳ Châu.
Tính toán lại, tiền điện tháng 6 của gia đình chỉ hơn 500.000 đồng, số tiền chênh lệch là gấp gần 32 lần.
Sau khi sự việc xảy ra, lãnh đạo Điện lực Quỳ Châu đã đến xin lỗi gia đình, đồng thời xin rút kinh nghiệm.
Thưa quý vị, nạn sách giả luôn khiến nhà quản lý và các đơn vị xuất bản phải đau đầu.
Không chỉ được bày bán trên hè phố hay ở nhiều cửa hàng sách, mà sách giả, sách lậu đã tấn công vào thị trường sách online.
Thông qua các trang điện tử hay mạng xã hội.
Điều này không chỉ gây ảnh hưởng đến ngành xuất bản mà còn ảnh hưởng đến văn hóa đọc của độc giả.
Ghi nhận sau đây của truyền hình Công an Nhân dân.
Chỉ cần một cái nhấp chuột, rất nhiều fanpage giao bán sách trên mạng xã hội.
Xuất hiện.
Lan với những cái tên vô cùng hấp dẫn như Tổng kho Sỉ lẻ sách Hà Nội, Hiệu sách Giá Gốc, Tổng kho sách Việt.
Người đọc thoải mái lựa chọn, nhưng khi sản phẩm thực tế đến tay độc giả lại là sản phẩm với nhiều cái lỗi.
Ban đầu thì em mua thì em không biết, sau một thời gian thì em tìm hiểu nguồn gốc thì những trang web đấy thì thường họ không có xác nhận đúng với cả nguồn gốc sách, nguồn gốc xuất xứ của sách ạ.
Là một nhà xuất bản với nhiều ấn phẩm nổi tiếng, phải mất rất nhiều thời gian để biên tập, in ấn, mua bản quyền.
Thế nhưng chỉ trong một thời gian ngắn, những ấn phẩm bán chạy nhất của nhà xuất bản này lại xuất hiện tràn lan trên mạng xã hội với đầy lỗi.
Lỗi chính tả, lỗi in, gáy nhăn nhúm, chữ, hình ảnh nhòe vỡ, keo dán lồi lõm, bong chóc.
Vừa qua khi mà cái dịch Covid nó đỉnh cao vào tháng 3 và tháng 4 thì khi mà các bố mẹ.
Không có điều kiện để đưa các con đến các nhà sách để chọn mua sách trực tiếp.
Thì trên các trang thương mại điện tử Facebook thì xuất hiện rất nhiều sách giả, sách lậu.
Thì đấy là một cái điều rất là đáng buồn.
Thì bản thân mình thì cũng rất là ngạc nhiên là kiểu tại họ bán rất là nhiều ấy.
Thế khi mà cũng thử thử đặt mua các thứ, vì tại sao rõ ràng sách của nhà xuất bản không thể đưa ra một cái mức chiết khấu cao như thế.
Mà trên mạng lại có thể bán với mức chiết khấu từ 50 đến 70%.
Thì bản thân cũng đã thử đặt mua một hai đơn hàng.
Và rất là buồn thì trên tay cầm về là toàn sách giả.
Thì không chỉ riêng của nhà xuất bản Kim Đồng mà cũng rất nhiều nhà xuất bản khác cũng bị tình trạng như thế.
Cũng giống nhiều tác phẩm khác được giao bán trên mạng xã hội, sách luôn được các đối tượng làm giả, nắm bắt xu hướng rất nhanh.
Thường, những cuốn sách được làm giả là những cuốn sách kinh điển, sách đang hot trên thị trường.
Kèm theo đó là những lời giao bán giảm giá kịch sàn khiến người mua hoa mắt.
Kỹ năng phân biệt hàng hóa của tôi thì lại có.
nhiều khi mình mua cái hàng này rất là khó
Rất là khó chịu vì quảng cáo một đằng, xong rồi lại nhận được cái món hàng thì lại là một nẻo.
Nhưng mà những cái cuốn sách ấy thì mình lại chưa có nhiều cái khả năng để mà mình viết.
Nhiều khi mình lại trách cái nhà xuất bản đó là sao in xấu thế rồi in tệ thế.
Thế thì tôi cũng mua rất là nhiều sách và nói chung là tại vì mình cũng chưa biết đấy, cho đến khi mà mọi người nói rằng.
Bây giờ cái việc mà bán sách giả trên mạng xã hội nó rất là phát triển.
Rõ ràng, mạng xã hội ngày càng phát triển, mở ra nhiều cơ hội kinh doanh mới.
Tuy nhiên, những mặt trái của nó mang lại đang đặt ra những thách thức không nhỏ đối với nhà xuất bản.
Theo các nhà xuất bản, các chế tài xử phạt như hiện nay thì rất khó để có thể răn đe bởi mức xử phạt quá nhỏ so với lợi nhuận mà in sách lậu, sách giả mang lại.
Trong khi chờ một chế tài mạnh mẽ thì có lẽ độc giả phải thực sự tỉnh táo trong việc lựa chọn sách.
Từ đầu năm đến nay, diễn biến thời tiết khá phức tạp gây bất lợi cho sản xuất nông nghiệp.
Tuy nhiên, nhờ chủ động các phương án ứng phó phù hợp nên nông dân các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đạt kết quả tốt vụ lúa đông xuân và đang thu hoạch vụ hè thu 2020 được kỳ vọng được mùa được giá.
Nông dân các tỉnh Đồng Tháp, Hậu Giang, thành phố Cần Thơ bắt đầu thu hoạch lúa hè thu sớm trong niềm vui được mùa.
Vụ hè thu 2020 nhờ ít sâu bệnh và khu vực này chủ động tốt nguồn nước ngọt.
Nên phần lớn nông dân trúng mùa, năng suất lúa đạt bình quân khoảng 6,5 đến 7 tấn trên một hectare, tăng cao so với cùng kỳ năm ngoái.
Ngay sau khi vụ lúa đông xuân được mùa trong điều kiện hạn mặn gay gắt thì đến vụ hè thu 2020, tình hình thời tiết dễ chịu hơn nhiều.
Cộng với giá lúa ở mức cao đã tạo thêm động lực để nông dân tích cực đầu tư chăm sóc lúa.
Từ nay đến tháng 9 sẽ là cao điểm thu hoạch toàn bộ lúa hè thu ở vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Sau khi trừ đi lượng lúa gạo tiêu thụ nội địa, sẽ dành từ 2,3 đến 2,5 triệu tấn gạo hàng hóa phục vụ nhu cầu xuất khẩu.
Trước đây để phục vụ cho sản xuất nông nghiệp thì cũng như nhiều địa phương khác trên cả nước.
Nông dân huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng có thói quen là sử dụng bao ni lông và các vật dụng khó phân hủy cắm trên đồng ruộng.
Nhằm xua đuổi chuột cắn phá lúa, đồng thời thải ra lượng lớn bao bì, chai lọ thuốc bảo vệ thực vật gây ảnh hưởng đến môi trường.
Tuy nhiên, vài năm trở lại đây, trên những đồng ruộng của huyện Hòa Vang, tình trạng này gần như chấm dứt khi mà nông dân hưởng ứng mô hình 30.
Cánh đồng lúa tại xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang.
Nông dân nói không với việc cắm bao ni lông, đuổi chuột trên đồng ruộng.
Vỏ chai lọ, thuốc bảo vệ thực vật được gom vào các bi giếng đã bố trí sẵn thay vì vứt bừa bãi ra môi trường như trước đây.
Về sức khỏe con người cũng như là con vật nuôi.
Ví dụ như con trâu, con bò, ví dụ như ăn trên cái đồng cỏ đó, mình có thể là để có một cái nơi.
Nghĩa là nó không hại đến cái sức khỏe của nó cũng như con người.
Bà con rất hưởng ứng, như là đó là coi như là thực hiện ngay, coi như là những việc cần làm ngay của nông dân.
Với hội nông dân xã thì cũng là hơn 2.000 nông dân đã hưởng ứng cái phong trào này.
Phong trào không bỏ bao bì, vỏ chai, lọ thuốc bảo vệ thực vật trên đồng ruộng đã được Hội Nông dân huyện Hòa Vang triển khai cách đây 2 năm.
Với hơn 470 bi giếng thu gom vỏ bao bì được bố trí khắp các cánh đồng ruộng của toàn huyện.
Trước đó, việc nói không với cắm bao ni lông đuổi chuột trên đồng ruộng cũng đã được nông dân.
Đồng lòng hưởng ứng.
Chủ tịch Hội Nông dân huyện Hòa Vang cho biết, sắp tới sẽ đẩy mạnh tuyên truyền việc không đốt rơm rạ.
Ảnh hưởng đến môi trường, hoàn thiện mô hình 30 trên đồng ruộng của nông dân Hòa Vang.
Chỗ sở nông nghiệp ảnh có cái hướng là ảnh khi mà phát động cái phong trào một cái xã điểm đó.
Thì vận động 11 xã tới để thấy xã điểm này làm sẽ hỗ trợ xã điểm đó một cái máy cuốn rơm rạ cho bà con.
Để họ có, họ cúng rơm rạ họ để khi.
Họ phơi rơm rạ ra cái họ cúng lại, có máy cúng lại để họ dùng vào những cái mà làm nấm rơm hay là làm những cái vật liệu khác.
Tại huyện Hòa Vang, chỉ tại một số cánh đồng nhỏ lẻ theo thời vụ.
Số ít nông dân vẫn còn giữ thói quen cắm bao ni lông đuổi chuột.
Còn nhìn chung, tình trạng này cũng như việc vứt bỏ bao bì, thuốc bảo vệ thực vật ra môi trường đã chấm dứt.
Đặc biệt tuyệt nhiên không xuất hiện tại các cánh đồng hữu cơ lớn.
Hội nông dân huyện cũng như hội nông dân các xã sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Để mô hình 30 trên đồng ruộng được bà con nông dân đồng lòng hưởng ứng.
Góp phần tích cực trong việc bảo vệ sức khỏe và môi trường.
Vietnam Airlines tiếp tục mở thêm 5 đường bay mới kết nối các thành phố du lịch nổi tiếng.
Gồm Đà Nẵng đi Phú Quốc hoặc Thanh Hóa, Đà Lạt đi Huế hoặc Thanh Hóa và Cần Thơ Đà Lạt.
Nâng tổng số đường bay nội địa toàn mạng của hãng lên 57 đường bay.
Các đường bay mới sẽ bắt đầu khai thác trong tháng 7 tới.
Cụ thể, đường bay Đà Nẵng đi Phú Quốc, đường bay Đà Nẵng Thanh Hóa, đường bay Đà Lạt Huế.
Đường bay Đà Lạt Thanh Hóa, đường bay Cần Thơ Đà Lạt.
Nhân dịp mở đường bay mới, Vietnam Airlines triển khai mức giá ưu đãi chỉ từ 69.000 đồng một chặng.
Tương đương với 546.000 đồng một chặng gồm thuế phí trên các đường bay này.
Ngoài ra, để tăng cường kích cầu du lịch nội địa, Vietnam Airlines tiếp tục áp dụng mức giá đặc biệt trên.
Đối với các đường bay Hải Phòng, Cần Thơ, Vinh, Cần Thơ, Hải Phòng, Buôn Mê Thuột, Cần Thơ, Buôn Mê Thuột.